hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được dự báo là khá thuận lợi. Đây cũng là một yếu tố quan trọng góp phần giúp các thí sinh thoải mái, dễ chịu hơn trong các buổi thi.
Vâng, tuy nhiên tại một số tỉnh miền núi phía Bắc, mưa lũ đã gây ra những thiệt hại nặng nề về người, tài sản và cả chuyện thi cử của các em nhỏ nơi đây cũng gặp muôn vàn khó khăn.
Và chúng ta sẽ đến với câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ như thường lệ, mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay.
Các lực lượng chức năng đang tích cực tập trung khắc phục hậu quả do mưa.

Một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị triệt phá tại Thanh Hóa.
Giám sát, giám thị, cán bộ coi thi, vấn đề cần phải được nhìn nhận một cách nghiêm túc trong mỗi kỳ thi.
Tỷ lệ sử dụng điện thoại thông minh tại Hàn Quốc đang ở mức cao nhất thế giới.
Bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay thí sinh cả nước sẽ bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với hai môn thi tiếp theo là khoa học tự nhiên và ngoại ngữ.
Buổi sáng các thí sinh sẽ dự thi bài thi khoa học tự nhiên.
Vật lý, hóa học, sinh học với tổng thời gian 3 bài thi là 150 phút, tức là mỗi bài thi 50 phút.
Buổi chiều các em dự thi môn ngoại ngữ, thời gian làm bài 60 phút.
Trước đó, trong ngày thi đầu tiên hôm qua, các thí sinh đã trải qua hai môn thi là ngữ văn và toán.
Thí sinh đã tỏ ra hào hứng với đề thi năm nay, được đánh giá là có tính phân loại thí sinh cao.
Trong ngày thi đầu tiên đã có 45 thí sinh vi phạm quy chế thi, trong đó khiển trách một người, đình chỉ 44 người.
Kết thúc ngày thi thứ nhất.
Các điểm thi trên cả nước tổ chức thi an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia yêu cầu tất cả các điểm thi trên toàn quốc.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc quy chế thi đối với các bài thi, môn thi còn lại.
Tiếp tục là thông tin về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã làm 14 người thiệt mạng, trong đó Lai Châu 11 người, Hà Giang 3 người.
Ngoài ra còn có 11 người mất tích và 7 người bị thương.
Toàn bộ 11 người mất tích và 7 người bị thương đều là người của tỉnh Lai Châu.
Số người thiệt mạng lớn nhất chủ yếu tập trung ở huyện Sìn Hồ.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm 150 nhà dân bị đất đá trôi sạt vào trong nhà.
Bốn trại nuôi cá nước lạnh, gần 50 con trâu, hơn 5.000 con gia cầm, gần 400 hecta lúa hoa màu.
Và hơn 40 công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị cuốn trôi vùi lấp.
Thiệt hại nặng nhất là về giao thông khi 4 cây cầu treo và cầu bê tông bị lũ cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 32, 4D, 4H, 279 và các tuyến tỉnh lộ, đường liên xã liên bản đều bị sạt lở nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính hơn 110,6 tỷ đồng.
Tỉnh Hà Giang là khoảng 14 tỷ đồng, Lai Châu khoảng 90 tỷ đồng, Thái Nguyên khoảng 0,32 tỷ đồng.
Và Lào Cai khoảng 6,3 tỷ đồng.
Trong ngày hôm nay, Cục Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đã trực tiếp về các địa phương động viên các gia đình có người thiệt mạng, mất tích và bị thương.
Đồng thời huy động mọi lực lượng tìm kiếm người mất tích, kiểm tra rà soát, thực hiện việc di rời khẩn cấp.
đối với các hộ có nguy cơ bị sạt lửa lũ quét đến nơi an toàn

Đá xuống đường chia cắt giao thông tại các tuyến quốc lộ từ Lào Cai, Yên Bái đi Lai Châu.
Đặc biệt là tuyến quốc lộ 4D từ Lào Cai đi Lai Châu bị hư hỏng khá nghiêm trọng.
Trên toàn tuyến quốc lộ 4D với 29 km đường đèo xuất hiện nhiều điểm sạt lở lớn.
Giao thông bị ách tắc cục bộ, các lực lượng chức năng đã huy động tối đa nhân lực phương tiện để mau chóng cho các xe lưu thông.
Đến thời điểm hiện tại, tại các tuyến quốc lộ đã được thông tuyến, tuy nhiên do thời tiết vẫn còn mưa và diễn biến phức tạp.
Các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên xã, liên bản liên tục xuất hiện các điểm sạt lở mới.
Cảnh báo người dân phải cẩn thận khi tham gia giao thông ở thời điểm này.
Vâng thưa quý vị, những ngày qua, các lực lượng chức năng.
Các tổ chức cá nhân đã tích cực tham gia vào công tác giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trong đó, lực lượng công an tại các tỉnh miền núi phía Bắc đang phải căng mình để giúp đỡ nhân dân tìm kiếm người mất tích.
Dựng lại nhà cửa, thu dọn vệ sinh sau mưa lũ và cũng như là điều tiết giao thông.
Sự giúp đỡ kịp thời và thiết thực của lực lượng công an nhân dân là nguồn động lực to lớn.
Để người dân ở các khu vực chịu thiên tai vượt qua khó khăn, ổn định lại cuộc sống.
Tổng hợp của phóng viên ANTV về những nỗ lực giúp đỡ nhân dân của lực lượng công an trên địa bàn hai tỉnh Hà Giang và Lai Châu.
Tại Hà Giang, Công an tỉnh Hà Giang đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp với các lực lượng ứng phó với tình huống của mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất gây ra.
Đảm bảo an toàn giao thông, xử lý các tình huống nhằm giúp người dân ổn định cuộc sống và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.

Đảm bảo cho học sinh trường dân tộc nội trú đi thi.
Còn tại Lai Châu, do ảnh hưởng của mưa lũ, quốc lộ 4D đoạn thuộc địa phận bản Chu Va 12 xã Sơn Bình bị sạt lở diện rộng.
Khiến đoạn đường từ km 11 đến km 15 bị ách tắc.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Tam Đường và lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tham gia giải phóng hơn 1.000 mét khối đất đá bị sạt lở, tìm kiếm nạn nhân mất tích và tài sản, ủi đất đá, giải phóng điểm sạt lở.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.